Những năm trước đây, thị trường đồ chơi trung thu ngập tràn đồ chơi ngoại nhập hiện đại sặc sỡ.
Trong khi đó, đồ chơi truyền thống gần như không còn sức hấp dẫn.
Tuy thế, mặc những biến thiên của thời cuộc, vẫn có những con người miệt mài gìn giữ đồ chơi truyền thống cho con trẻ.
Hàng năm, từ tháng 6 âm lịch, chị Nguyễn Thị Tuyến cùng gia đình lại chuẩn bị nguyên vật liệu như tre, nứa, giấy màu.
Để sang tháng 7 là bắt tay vào sản xuất các loại đồ chơi trung thu.
Những món đồ chơi truyền thống luôn gắn với những tích truyện, những bài học mà người xưa muốn gửi gắm tới con cháu mình.
Thế nhưng, những đồ chơi ấy cứ lặng lẽ biến mất dần trong thế giới của trẻ thơ hôm nay.
Không đành lòng nhìn đồ chơi ngoại cứ thay thế đồ chơi truyền thống.
Nên mấy chục năm qua, bất chấp những biến thiên của thời cuộc, chị Tuyến vẫn miệt mài với từng chiếc đèn ông sao, từng ông tiến sĩ giấy.
Con nhà nghề từ xưa cho nên là tôi cũng rất.
Đam mê mấy cái đồ chơi dân gian.
Cho nên là tôi nối học, tôi đã làm cái nghề này để mong muốn là lưu giữ đến các cái lớp trẻ sau này thì họ biết, các cháu biết đến đồ chơi dân gian.
Cũng đau đáu với những đồ chơi truyền thống.
Từ tuổi lên 8 đến nay, đầu đã hai thứ tóc, người đàn ông này vẫn gắn bó với những chiếc đèn kéo quân.
Cuộc sống đã có lúc tưởng chừng như phải bỏ nghề làm đèn.
Bởi sự thờ ơ của thị trường, nhưng vì nặng lòng với những vòng quay mà ông vẫn tiếp tục duy trì cho đến tận hôm nay.

Đồng của trong nước muốn biết một cái trò chơi dân gian truyền thống của ông cha ta đã có từ rất lâu.
Những ngày này về xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, bạn sẽ bắt gặp không khí tấp nập khi cả làng đang ráo riết làm các đồ chơi trung thu như mặt nạ, đầu lân.
Để có được thành quả như hôm nay, biết bao thế hệ người dân Liêu Xá đã trải qua bao phen điêu đứng.
Thứ duy nhất giữ họ lại với nghề là tình yêu dành cho con trẻ.
Chính tình yêu ấy.
Hôm nay, đồ chơi trung thu truyền thống vẫn hiện hữu trên từng con phố.
Hiện diện đầy kiêu hãnh trên mỗi gian hàng, minh chứng cho mạch chảy văn hóa truyền thống chưa bao giờ ngơi nghỉ.